Thưa quý vị, công suất đỉnh hệ thống điện trong thời gian vừa qua liên tục đạt đỉnh mới.
Và dự báo trong tháng 5, nhu cầu phụ tải tăng cao, công suất cực đại của hệ thống điện.
Có thể lên tới 49 MW.
Hệ thống điện quốc gia đã áp dụng hàng loạt giải pháp trong vận hành để giải quyết tình trạng này. Tuy nhiên thì chìa khóa để bảo đảm điện an toàn và ổn định lúc này chính là giải pháp tiết kiệm điện. Lũy kế 3 tháng đầu năm 2024, nhu cầu phụ tải điện thực tế tăng khoảng 11,4% so với cùng kỳ năm 2023. Để đối phó với các thách thức này, hệ thống điện quốc gia đã áp dụng hàng loạt giải pháp trong vận hành.

Điều chỉnh phụ tải hay dịch chuyển giờ sản xuất, tránh giờ cao điểm trong ngày đang ngày càng hiệu quả. Doanh nghiệp thực hiện DA thì cái điều đầu tiên là họ được đảm bảo cấp điện ổn định, không có cái việc vượt công suất để nguy cơ của quá.